Tại thị trấn Đình Lập, huyện Đình Lập, nơi phát hiện 4 ca bệnh dương tính với COVID-19 đầu tiên của tỉnh Lạng Sơn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh đã chỉ đạo các ban ngành phối hợp chặt chẽ, khẩn trương triển khai quyết liệt các biện pháp.
Để phòng ngừa dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Trung tâm Y tế huyện Đình Lập đang cách ly 141 trường hợp tiếp xúc F1, F2, trong đó 96 trường hợp tiếp xúc F1 đã cho kết quả âm tính.
Huyện cũng đã cách ly cộng đồng 949 trường hợp, cho ký cam kết thực hiện nghiêm các biện pháp y tế phòng ngừa dịch với khu phố 7, thị trấn Đình Lập.
Nơi sinh sống của gia đình có 4 bệnh nhân dương tính với COVID-19.

Đảm bảo các hậu cần cho các tổ chốt chặn tại cái khu vực khu 7.
Tại các ngã đường ra vào trung tâm thị trấn Đình Lập đã thành lập 4 chốt kiểm dịch 24 trên 24 giờ, kiểm tra chặt chẽ.
Nhằm phát hiện kịp thời các trường hợp nghi nhiễm, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống, hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh lây lan.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp không khai báo y tế, khai báo không trung thực, trốn cách ly và đưa thông tin sai sự thật, gây hoang mang trong cộng đồng. Công an huyện đã chủ động.